Luật công đoàn sửa đổi dự kiến sẽ được trình Quốc hội cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ 10 khai mạc vào ngày 20 tháng 10 tới đây.
Liên quan tới sự kiện này, mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Da giày Việt Nam tổ chức hội nghị góp ý sửa đổi luật này.
Theo lập luận của cộng đồng doanh nghiệp, thì luật ngân sách nhà nước quy định ngân sách nhà nước bảo đảm cân đối kinh phí hoạt động tổ chức chính trị và các tổ chức chính trị xã hội.
Trong khi đó, luật công đoàn lại yêu cầu người sử dụng lao động đóng kinh phí công đoàn.
Doanh nghiệp cho rằng nếu luật công đoàn cho phép Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam được quyền thu và nắm giữ kinh phí công đoàn là tạo ra một mâu thuẫn nội tại trong hệ thống pháp luật, cụ thể là luật ngân sách nhà nước.
Doanh nghiệp góp ý giảm kinh phí công đoàn xuống còn tối đa 1% quỹ tiền lương, làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội và dùng toàn bộ kinh phí công đoàn chăm lo tốt hơn cho người lao động.